Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nghe Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng báo cáo về vấn đề này. Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, lãnh đạo Văn phòng Chính phủ, Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ, Bộ Ngoại giao, Bộ Công an và Bộ Y tế. Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp nghe Đại sứ Việt Nam tại Ukraine Nguyễn Hồng Thạch.
Báo cáo về tình hình bảo hộ công dân tại Ukraine qua hình thức trực tuyến.